Thời gian gần đây, trên địa bàn các tỉnh miền Trung, nơi đang xảy ra bão, lũ lụt và sạt lở đất.
Có hiện tượng gom hàng đẩy giá các mặt hàng phục vụ sửa chữa công trình xây dựng và nhu yếu phẩm.
Trước tình hình này, lực lượng quản lý thị trường cho biết sẽ xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật trong hoạt động thương mại.
Những ngày này, tại các tỉnh miền Trung, nhiều cửa hàng vật liệu xây dựng cũng tự ý tăng giá.
Một số hộ dân khó khăn đành phải nhặt nhạnh ngói vỡ của cửa hàng thải ra để lợp đỡ mái nhà lấy chỗ trú ẩn.
Trước đó ngày 20 và 21 tháng 10, nhiều cửa hàng trên phố Trịnh Hoài Đức và Lê Trực, Hà Nội.
Liên tục tăng giá áo phao cứu sinh gấp đôi, gấp ba và thông báo cháy hàng.
Trước tình trạng này, lực lượng quản lý thị trường đang tập trung lực lượng kiểm tra kiểm soát thị trường.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật trong hoạt động thương mại, kiên quyết không để tình trạng găm hàng.
Đẩy giá, bảo đảm ổn định giá các mặt hàng, đặc biệt là lương thực thực phẩm, nhu yếu phẩm thiết yếu.
Và các mặt hàng phục vụ sửa chữa công trình xây dựng, sửa chữa điện, điện tử, máy, thiết bị và đồ gia dụng.
Thuộc khu vực các tỉnh từ Nghệ An đến Lâm Đồng.